Tại Bạc Liêu, Cục Chính trị Quân khu 9 và Ban tuyên giáo 12 tỉnh ủy, thành ủy trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Triển khai phương hướng, nhiệm vụ năm 2020.
Nhiều năm qua, nhất là trong năm 2019, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã phối hợp chặt chẽ với các tỉnh ủy.
Thành ủy trong khu vực làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Các đơn vị đã kịp thời thông tin, định hướng tư tưởng, tạo dư luận tốt trong lực lượng vũ trang và nhân dân trên địa bàn.